Nhân kỷ niệm 50 năm ngày hy sinh của 10 nữ dân quân Lam Hạ, ngày 1 tháng 10 năm 1966, ngày 1 tháng.
Và đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia trận địa pháo phòng không Lam Hạ.
Tại thành phố Phủ Lý đã diễn ra chương trình nghệ thuật 10 bông hoa thép trên vùng đất Lam Hạ anh hùng.
Do báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam và tỉnh Hà Nam phối hợp tổ chức.
Tham dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Đinh Thiếu Huynh.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Thị Mai.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, cùng dự có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Chương trình nghệ thuật nhằm tưởng nhớ tri ân những cống hiến của các anh hùng liệt sĩ.
Ghi dấu chiến công của trận địa phòng không Lam Hạ, trong đó đặc biệt là chiến công.
Và sự hy sinh oanh liệt của 10 nữ dân quân Lam Hạ, các chị đã hiến dâng tuổi trẻ.
Và cuộc sống của mình cho Tổ quốc. Sự hy sinh của các anh các chị đã làm nên một Lam Hạ bất tử.
Mãi mãi tỏa sáng, là niềm tự hào, nguồn cổ vũ động viên to lớn cho các thế hệ người Việt Nam hôm nay.
Và mai sau trong công cuộc xây dựng đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Để buổi kỷ niệm diễn ra tại quảng trường Nhà văn hóa Trung tâm Hà Nam thành công tốt đẹp.
Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân đã chỉ đạo phối hợp với công an tỉnh, công an thành phố Phủ Lý.
Bảo đảm chặt chẽ về công tác an ninh, trật tự, an toàn cho tất cả nhân dân đến tham dự trước.
Trong và sau khi diễn ra lễ kỷ niệm.

Nói riêng, đấy là một niềm tự hào nhất. 50 năm đã trôi qua, những chiến công và sự hy sinh anh dũng của 10 nữ dân quân năm ấy.
Vẫn nhắc nhớ chúng ta phải ghi nhớ công lao của những người đã ngã xuống để bảo vệ bình yên cho Tổ quốc.
Sự hy sinh của các chị đã và sẽ ươm mầm cho cuộc sống trên chính mảnh đất đau thương năm nào.
Sự kiện này nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, bày tỏ lòng biết ơn.
Tri ân sâu sắc đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Lam Hạ mãi mãi là một trong những địa danh giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ của đất nước.